Tại quảng trường Nhà hát lớn thành phố Hải Phòng, Sở Văn hóa Thể thao và Thành đoàn Hải Phòng.
Phối hợp tổ chức Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân năm hai nghìn hai mươi.
Sự kiện thu hút gần 2.000 người tham gia.
Sự kiện là ngày hội để phát động, thúc đẩy phong trào thể dục thể thao.
Là nơi quy tụ đông đảo quần chúng, hội viên của các câu lạc bộ, thanh thiếu niên.
Học sinh, sinh viên, cán bộ, công nhân viên chức, lực lượng vũ trang toàn thành phố tham gia.
Đặc biệt trong bối cảnh thế giới vẫn đang phải đối mặt với dịch bệnh COVID-19.
Việc tổ chức ngày chạy góp phần tuyên truyền, vận động người dân.
Rèn luyện thể thao, nâng cao sức khỏe, sẵn sàng ứng phó với dịch bệnh.